Những năm qua, ngành văn hóa phối hợp các địa phương đẩy mạnh công tác bảo tồn và phát huy các giá trị di sản văn hóa theo phương thức xã hội hóa.
Nhiều hoạt động được triển khai, huy động nguồn lực và sự hưởng ứng tích cực của các tầng lớp nhân dân.
Thể hiện rõ nhất ở việc tu bổ di tích, khôi phục các hoạt động văn hóa, lễ hội.
Nguồn đóng góp từ xã hội hóa lên tới hàng trăm tỷ đồng, đó là chưa kể đóng góp bằng hiện vật.
Nhiều hình thức bảo vệ và phát huy giá trị di sản văn hóa phi vật thể được mở rộng.
Như việc thành lập các trung tâm nghiên cứu, câu lạc bộ diễn sướng dân ca.
Hoạt động độc lập, hiệu quả bằng chính nguồn lực và khả năng của cộng đồng.
Mà không phải dựa vào kinh phí hỗ trợ của nhà nước.
Trên phạm vi cả nước, các lễ hội dân gian mang đậm giá trị nhân văn cũng được phục hồi.
Chủ yếu do cộng đồng tự tổ chức, hoạt động ngày càng quy củ hơn.
Thực hiện xã hội hóa các hoạt động văn hóa còn dẫn đến sự ra đời của hàng loạt bảo tàng ngoài công lập.
Cùng các câu lạc bộ, hội siêu tầm cổ vật góp phần hạn chế tình trạng thất thoát cổ vật.
Tạo cơ hội để công chúng được tiếp cận các di sản văn hóa của đất nước.
Trong một bài viết có tiêu đề.
Xã hội hóa hoạt động bảo tồn và phát huy giá trị di sản đăng trên báo Nhân dân.
Tác giả Thế Hùng cho rằng, bên cạnh những thành tựu, công tác xã hội hóa, hoạt động bảo tồn.
Phát huy các giá trị di sản cũng bộc lộ nhiều hạn chế và tiêu cực.
Chưa thể hiện được vai trò định hướng, quản lý của nhà nước.
Nhận thức của xã hội về di sản văn hóa chưa thật sâu sắc và toàn diện.
Ý thức chấp hành pháp luật chưa cao, hiện tượng vi phạm di tích và thắng cảnh.
Tình trạng mất cắp cổ vật ở di tích, thất thoát cổ vật ra nước ngoài vẫn diễn ra.
Những nguồn lực xã hội chưa thật sự được quy tụ và định hướng đúng để sử dụng hiệu quả.
Phong trào quần chúng tham gia tu bổ di tích, hiến tặng cổ vật còn mang tính tự phát.
Không phối hợp chặt chẽ với cơ quan chức năng bảo vệ di sản văn hóa ở các địa phương.
Nhận thức yếu kém về di sản văn hóa cũng dẫn đến tình trạng vi phạm trong hoạt động bảo tồn.
Hoặc đầu tư không đúng trọng điểm, làm sai lệch các yếu tố gốc.
Trong khi đó, cơ quan chức năng và chính quyền các địa phương buông lỏng quản lý.
Không đủ khả năng hướng dẫn về chuyên môn, dẫn đến nhiều bất cập thiếu sót trong triển khai công tác xã hội hóa.
Với mục tiêu mở rộng các nguồn đầu tư để khai thác và sử dụng hiệu quả tiềm năng xã hội.
Thực hiện xã hội hóa trong bảo tồn, phát huy các giá trị di sản.
Phải gắn liền việc nghiên cứu và ban hành các văn bản quy phạm pháp luật.
Phù hợp bối cảnh kinh tế xã hội của đất nước, cải tiến bộ máy quản lý.
Đào tạo nâng cao trình độ cán bộ công chức, đổi mới hoạt động.
Đáp ứng yêu cầu hưởng thụ văn hóa ngày càng cao của nhân dân.
Thực tiễn cho thấy, xã hội hóa không đồng nghĩa với việc tự do hóa và tư nhân hóa mọi hoạt động.
Trong quá trình này, cơ quan chủ quản phải giữ vai trò.
Quan trọng đó là vai trò quản lý và hướng dẫn theo đúng định hướng và chủ trương của Đảng và Nhà nước.
Trong đó các tổ chức cá nhân được tham gia nhưng phải tuân thủ các quy định của pháp luật có liên quan.
Thực hiện hiệu quả xã hội hóa trong bảo tồn, phát huy các giá trị di sản văn hóa.
Đòi hỏi phải tăng cường tuyên truyền, phổ biến pháp luật về di sản văn hóa trong mọi tầng lớp nhân dân.
Giúp họ chủ động tham gia thực hiện quyền và nghĩa vụ của mình.
Các văn bản quy phạm pháp luật.
Mới ban hành cần được kịp thời phổ biến trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Để nhanh chóng cập nhật những quy định của pháp luật về di sản văn hóa đến với đông đảo nhân dân.
Nâng cao nhận thức và thu hút được sự tham gia tích cực của toàn xã hội.
Tranh thủ được sự ủng hộ của dư luận đối với bảo tồn và phát huy giá trị di sản.
Đặc biệt, ngành văn hóa cần quan tâm và thường xuyên kiểm tra, giám sát việc thực hiện pháp luật về di sản văn hóa.
Chỉ đạo đấu tranh ngăn chặn vi phạm ở các.
Bên cạnh đó, tham mưu xây dựng cơ chế chính sách thúc đẩy công tác xã hội hóa.
Khuyến khích các cá nhân, tổ chức doanh nghiệp đóng góp kinh phí để tu bổ di tích.
Hiến tặng hiện vật cho bảo tàng nhà nước, tổ chức các hoạt động truyền dạy di sản văn hóa phi vật thể.
Cần có những quy định cụ thể về ưu đãi đầu tư, hỗ trợ, giảm hoặc miễn thuế cho các hoạt động được thực hiện.
Từ các nguồn kinh phí ngoài ngân sách nhà nước.
Việc xây dựng và ban hành chính sách quản lý và sử dụng các nguồn tài chính xã hội hóa như.
Tiền công đức, tiền bán vé, tiền tài trợ, tiền kinh doanh dịch vụ.
Cần được triển khai theo hướng ưu tiên sử dụng cho mục đích bảo vệ và phát huy giá trị di sản văn hóa.
Đồng thời sớm ban hành chính sách tôn vinh những nghệ nhân có nhiều đóng góp trong lĩnh vực di sản văn hóa phi vật thể.
Có thể nói, di sản văn hóa chỉ thật sự được bảo vệ và phát huy giá trị một cách bền vững.
Khi nhà nước và nhân dân cùng.
Chung tay đóng góp.
Phần tiếp theo của chương trình là bài.
Xã hội hóa hoạt động bảo tàng của tác giả Việt Quang.
Bài đăng trong mục bình luận phê phán báo Nhân Dân.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Từ khi chủ trương xã hội hóa hoạt động bảo tàng ra đời.
Sự xuất hiện của các bảo tàng, nhà lưu niệm, khu tưởng niệm do tư nhân thành lập.
Đã thu hút sự quan tâm của cộng đồng.
Một số địa chỉ trở thành điểm tham quan bổ ích.
Nhờ chứa đựng nhiều giá trị văn hóa lịch sử độc đáo.
Tuy nhiên về cơ bản, đến nay, số lượng và chất lượng của các cơ sở này.
Vẫn chưa đáp ứng được sự kỳ vọng của công chúng.
Có vai trò nhất định trong việc góp phần bảo tồn giá trị lịch sử.
Văn hóa truyền thống, song đang gặp khó khăn để duy trì hoạt động.
Là thực trạng chung của gần 30 bảo tàng tư nhân tại Việt Nam.
Mặc dù số lượng bảo tàng tư nhân trên cả nước đã tăng hơn 3 lần.
So với thống kê từ năm 2008, nhưng có một thực tế là.
Phần lớn các cơ sở này đều lâm vào tình trạng thiếu vốn.
Hoạt động đơn lẻ, thiếu sự liên kết, không gian trưng bày hạn chế.
Vắng khách du lịch và mở cửa một cách cầm chừng.
Bỏ công sức, tiền bạc và thời gian để mang các hiện vật.
Cổ vật có giá trị đến với công chúng, nhưng nhiều cơ sở bảo tàng.
Ngoài công lập còn chịu không ít hư hỏng, thiệt hại, mất mát.
Từ sự thiếu ý thức của một số khách tham quan.
Tiêu biểu là trường hợp vụ cháy hiện vật nhà sàn cổ.
Của quan lang Mường tại Bảo tàng Không gian Văn hóa Mường.
Tỉnh Hòa Bình xảy ra năm hai nghìn.
Chính những khó khăn ấy đã khiến nhiều bảo tàng tư nhân.
Đứng trước nguy cơ đóng cửa, đồng thời khiến không ít cá nhân.
Sở hữu nhiều bộ sưu tập quý giá vẫn đang do dự.
E ngại trong việc xây dựng bảo tàng tư nhân.
Kể từ khi phong trào tư nhân mở bảo tàng ra đời đến nay.
Một số hạn chế của những cơ sở trưng bày đã được chỉ ra như.
Kinh doanh thiếu bài bản, hiện vật nghèo nàn.
Công tác truyền thông yếu kém.
Thế nhưng đây cũng là thực trạng chung của hệ thống bảo tàng trên cả nước.
Ngay cả các đơn vị trực thuộc các bảo tàng công lập.
Dù có cơ chế hỗ trợ vẫn đang phải đối mặt với không ít khó khăn.
Trong duy trì, nâng cao chất lượng hoạt động phục vụ.
Trong khi đó, phần lớn chủ sở hữu bảo tàng tư nhân.
Đều là những người mở cơ sở tham quan xuất phát từ lòng đam mê.
Và tình yêu với hiện vật, cổ vật, văn hóa lịch sử.
Ngoại trừ một số cá nhân có hiểu biết về kinh tế.
Có năng lực kinh doanh cùng nguồn vốn lớn và sự may mắn.
Như doanh nhân Nguyễn Văn Tưởng với bảo tàng Trầm Hương Khánh Hòa.
Doanh nhân Hoàng Văn Thông với bảo tàng Hoàng Long.
Hay họa sĩ Thành Trương với khu Việt Phủ mang tên mình.
Phần lớn các giám đốc bảo tàng tư nhân.
Đều là những người có điều kiện sống và công việc bình thường.
Danh xưng giám đốc chỉ là cách gọi để phù hợp với tư cách pháp nhân.
Nhưng thực chất nhiều người hoàn toàn đơn.
Đơn độc với niềm đam mê mở cửa bảo tàng phục vụ khách tham quan.
Phần nhiều trong số họ mở cửa bảo tàng miễn phí.
Hoặc bán vé với giá tượng trưng để cổ động cho những giá trị cao đẹp.
Như lưu giữ lại những kỳ vật một thời của dân tộc cho thế hệ mai sau.
Cựu chiến binh Nguyễn Mạnh Hiệp với bảo tàng chiến tranh.
Gìn giữ và thể hiện tấm lòng tri ân đồng đội.
Những người đã ngã xuống vì quê hương đất nước.
Đồng thời nhắc nhở cho các thế hệ mai sau hiểu thêm ý nghĩa của hòa bình, tự do.
Giản dị hơn, chủ nhân của hai bảo tàng nhiếp ảnh Lai Xá và bảo tàng Phi Tô.
Trưng bày các hiện vật về y học cổ truyền.
Chỉ với ý đồ giới thiệu, lưu giữ những giá trị liên quan đến công việc truyền thống của mình.
Các trường hợp khác như bảo tàng Lê Bá Đảng, bảo tàng Nguyễn Văn Huyên.
Bảo tàng tranh Nguyễn Tư Nghiêm là các công trình được người thân.
Người hâm mộ các doanh nhân này sáng lập.
Với mục đích tưởng niệm công lao và cống hiến của họ cho văn hóa, nghệ thuật nước nhà.
Chính vì lẽ.
Đó, bên cạnh những nhược điểm cần có giải pháp khắc phục sửa chữa.
Như nhận xét của một số chuyên gia nhà báo về các bảo tàng tư nhân như.
Nghiệp vụ yếu, không được đào tạo bài bản về bảo tàng hay trưng bày.
Dưới ngưỡng chuyên nghiệp, hiện vật thứ cấp.
Cũng cần có sự cảm thông với những người đang làm công tác này trên tinh thần không vụ lợi.
Trên thực tế, hơn ai hết.
Chủ nhân của các bảo tàng tư nhân hiểu rất rõ các hạn chế.
và giải pháp cần khắc phục sửa chữa
Phục cho không gian trưng bày của mình.
Nhưng hầu như họ lực bất tòng tâm.
Từ lâu, một loạt khó khăn yếu kém của các bảo tàng tư nhân đã được nhiều chuyên gia.
Và chính giám đốc các cơ sở này thừa nhận.
Tuy nhiên sau tất cả, vấn đề muôn thuở vẫn là câu chuyện kinh phí.
Nhiều ý kiến cho rằng vấn đề kinh phí có thể được giải quyết qua bài toán.
Thu hút khách tham quan.
Nhưng do tính chất của từng loại hiện vật.
Do mục đích và yêu cầu của từng nhà sưu tầm.
Khi hiến tặng cho bảo tàng tư nhân.
Vấn đề thu phí tại các cơ sở bảo tàng tư nhân tại Việt Nam nói riêng.
Và thế giới nói chung không hề đơn giản.
Hiện nay, nhiều bảo tàng tư nhân có đề tài lịch sử.
Nhất là chủ đề chiến tranh cách mạng.
Đã và đang chủ động mở cửa tự do để thu hút khách tham quan.
Nhưng vẫn vắng khách.
Mặt khác, nếu không có vốn lớn.
Nhà sưu tầm khó có thể trang trải kinh phí cho những công việc như.
Xây dựng cơ sở trưng bày khang trang hiện đại.
Bảo quản và bổ sung hiện vật.
Liên kết với các doanh nghiệp du lịch lữ hành.
Hay thực hiện các chiến dịch quảng bá cho bảo tàng tư nhân.
Ngay cả chuyện tưởng chừng đơn giản như.
Quảng bá rộng rãi để khách du lịch đến bảo tàng tư nhân.
Thông qua mạng xã hội.
Cũng đòi hỏi một ngân khoản đáng kể.
Để trả phí cho nhà mạng và người quản lý fanpage, website.
Thiếu đất, thiếu vốn.
Nhiều người phải xoay sở để giải bài toán khó.
Về việc duy trì hoạt động của bảo tàng tư nhân.
Trên không gian sống của mình.
Hai bảo tàng về chiến tranh của ông Nguyễn Mạnh Hiệp.
Và Lâm Văn Bảng xuất hiện thường xuyên trên nhiều báo, đài.
Nhưng đến nay vẫn chỉ nằm trong không gian của gia đình.
Thậm chí, bảo tàng cổ vật Tràng An.
Còn ở nhờ tại Bảo tàng Hà Nội.
Trong khi chủ nhân vẫn đang tìm kiếm.
Một không gian dự kiến lên đến 4.000 m hai.
Để trưng bày các bộ sưu tập tâm huyết của đời mình.
Bên cạnh những mặt hạn chế.
Khiến bảo tàng tư nhân chưa thu hút khách du lịch.
Cũng phải thừa nhận một thực tế.
Nhiều người hiện nay.
Không có thói quen tham quan bảo tàng.
Để tìm hiểu kiến thức về lịch sử.
Văn hóa truyền thống mà cha ông để lại.
Điều này khiến cho nhiều chủ sở hữu bảo tàng tư nhân.
Như họa sĩ Thành Chương ái ngại.
Khi coi đứa con tinh thần của mình.
Là một bảo tàng đích thực.
Vẫn đang tồn tại một bộ phận.
Trong đó có không ít người trẻ tuổi.
Thiếu quan tâm.
Thậm chí phần nào thờ ơ.
Với các giá trị lịch sử, văn hóa của đất nước, dân tộc.
Mà minh chứng rõ ràng nhất.
Là một tỷ lệ không nhỏ thí sinh.
Có điểm môn lịch sử dưới mức trung bình.
Trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia vừa qua.
Để góp phần tạo chuyển biến trong vấn đề này.
Các cơ quan chức năng.
Cụ thể là Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Cùng các đơn vị trực thuộc như.
Tổng cục Du lịch.
Cục Di sản Văn hóa.
Cục Văn hóa cơ sở.
Cần phát động các phong trào khuyến khích nhân dân.
Khách du lịch tham quan bảo tàng.
Bởi lẽ, tuyên truyền, giới thiệu.
Quảng bá về lịch sử bằng phương pháp trực quan.
Qua những hình ảnh và hiện vật.
Chính là một trong các biện pháp ưu việt.
Để mọi tầng lớp nhân dân, bạn bè quốc tế.
Tiếp cận với các giá trị truyền thống.
Thu hút nhân dân và khách du lịch đến bảo tàng.
Là một nhiệm vụ không dễ.
Nhưng không thiếu các giải pháp, cơ hội.
Nếu biết tận dụng đúng thời điểm.
Hay thay vì tổ chức các hoạt động vui chơi thuần túy.
Gây lãng phí.
Các trường đại học, trường phổ thông các cấp.
Có thể tổ chức hoạt động.
Ngoại khóa, sinh hoạt hè.
Tại bảo tàng tư nhân để sinh viên.
Học sinh vừa được vui chơi.
Vừa được học hỏi.
Trong những năm qua, nhiều chủ trương.
Chính sách về khuyến khích xã hội hóa.
Đối với các hoạt động trong lĩnh vực giáo dục.
Dạy nghề, y tế, văn hóa, thể thao.
Môi trường đã có ảnh hưởng.
Tích cực đối với sự duy trì.
Phát triển của các cơ sở bảo tàng tư nhân.
Tại Việt Nam.
Bên cạnh đó là sự hỗ trợ.
Của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Với các bảo tàng tư nhân.
Qua những khoản đầu tư, chương trình tập huấn.
Về lưu giữ, bảo tồn hiện vật.
Hoạt động giám định hiện vật.
Khi xã hội hóa hoạt động bảo tàng.
Là xu thế phát triển chung.
Của thế giới thì Việt Nam.
Không phải là ngoại lệ.
Điều đó đòi hỏi các cơ quan chức năng.
Cần phải nỗ lực hơn nữa.
Trong công tác tuyên truyền vận động.
Cũng như tạo hành lang pháp lý thích hợp.
Cho mô hình bảo tàng tư nhân tiếp tục nhân rộng.
Về phía các bảo tàng tư nhân.
Cần phát huy tinh thần liên kết.
Hợp tác trong công tác lưu giữ.
Trao đổi, trưng bày hiện vật.
Vận động các nhà sưu tầm nhỏ lẻ.
Đóng góp bổ sung hiện vật quý.
Đối với những người quan tâm đến lịch sử.
Và cổ vật nên tích cực tham gia.
Quảng bá lan tỏa.
Các giá trị này.
Hy vọng với những nỗ lực như vậy.
Sẽ có thêm nhiều bảo tàng tư nhân.
Có chất lượng, thu hút được nhiều.
Khách tham quan.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.
Trong các chương trình sau.